Với hành vi lập nhóm mạng xã hội để làm trung gian kết nối, Nguyễn Văn Luân, 35 tuổi, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Đã môi giới cho nhiều khách hàng mua dâm Sugar Baby với giá từ 12 đến 20 triệu đồng một tháng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Luân về hành vi môi giới mại dâm.
Trong các hội nhóm trên Facebook có tên Sugar Baby, Sugar Daddy Bắc Ninh.
Hay nơi tình yêu thăng hoa trên Telegram do Luân lập ra có hơn 200 Sugar Baby.
Với độ tuổi từ 16 đến 29 tuổi ở 32 tỉnh thành trên toàn quốc.
Các khách mua dâm muốn liên hệ với Sugar Baby phải trả 2 triệu đồng mỗi lần cho Luân.
Để Luân gửi các thông tin như hình ảnh, chiều cao, cân nặng, số đo ba vòng, tuổi, nghề nghiệp.
Và sau đó Luân sẽ cho số điện thoại của Sugar Baby để hai bên tự thỏa thuận giá.
Giao động từ 12 đến 20 triệu đồng một tháng cho Sugar Baby.
Sau khi hai bên đồng ý thỏa thuận, Sugar Baby sẽ trả cho Luân 2 triệu tiền môi giới. Thưa quý vị.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị chức năng.
Vừa phát hiện thu giữ gần 2.000 hộp cà phê hoàng gia hỗ trợ giảm cân.
Nghi có thành phần gây ngộ độc được cất giấu dưới hầm của khu nhà xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dược mỹ phẩm Lasva có địa chỉ tại xã Kim Sơn, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Và đây cũng là loại cà phê giảm cân từng khiến một phụ nữ.
Rơi vào hôn mê tổn thương não.
Lực lượng chức năng xác định công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva.
Sản xuất nhiều loại thực phẩm chức năng, thực phẩm bổ sung với số lượng lớn.
Dây chuyền sản xuất các sản phẩm này không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và y tế theo quy định.
Trước đó ngày 31 tháng 3, một số trường hợp ngộ độc đang được điều trị tích cực.
Tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai.
Các triệu chứng của bệnh nhân giống nhau như mệt, khó thở, nôn nhiều, co giật, hôn mê.
Và có dấu hiệu tổn thương thiếu máu não thoáng qua sau khi sử dụng thực phẩm bổ sung.
Nhãn hiệu cà phê Hoàng Gia hỗ trợ giảm cân.
Rạng sáng ngày 9 tháng 4, trong lúc công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ Ferso, địa chỉ tại số 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Đã ghi nhận có 35 bàn với 350 khách đang tổ chức ăn uống rượu bia, nghe nhạc mạnh.
Và có 68 nhân viên phục vụ.
Qua test nhanh phát hiện 74 khách và 17 nhân viên.
Dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã bàn giao số đối tượng này cùng 200 khách còn lại cho công an quận 3.
Tiếp tục xác minh làm rõ hành vi vi phạm.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan công an, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Ferso.
Chưa thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật như hoạt động quán bar vượt quá thời gian quy định.
Có dấu hiệu buông lỏng quản lý hoặc tiếp tay để cho số đối tượng lợi dụng cơ sở kinh doanh.
Sử dụng ma túy trái phép, hình thành một tụ điểm tệ nạn xã hội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý những sai phạm của công ty này.
Theo đúng quy định của pháp luật.
đồng hành cùng quý vị trong bản tin một trăm mười ba online là biên tập viên đinh hạnh
Xin mời chị Đinh Hạnh.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Nam Hà và Minh Hương.
Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ phóng hỏa khu nhà trọ khiến 6 người thương vong ở phường Phú Đô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Thị Thanh Hải.
Sinh năm 1993, ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định để điều tra về hành vi giết người và hủy hoại tài sản.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 3 tại khu nhà trọ trong ngõ 60 phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra cháy khiến một người tử vong, 5 người bị thương, trong đó có hai trẻ em.
Và một số tài sản bị hư hỏng nặng.
Quá trình điều tra xác định Trần Thị Thanh Hải là hung thủ gây ra vụ hỏa hoạn. Sự việc bắt nguồn từ mâu thuẫn tình cảm.
Vào ngày 3 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Các quyết định khởi tố bị can Trần Thị Thanh Hải để điều tra, lệnh tạm giam 4 tháng đối với bị can này.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Nam Tử Liêm phê chuẩn.
Trong ngày đầu kỳ nghỉ lễ.
Giỗ tổ ngày 9 tháng 4, toàn quốc đã xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 11 người, bị thương 14 người. Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra xử lý hơn 7.000 trường hợp xử phạt nộp kho bạc nhà nước 5,9 tỷ đồng.
Tạm giữ 24 xe ô tô, hơn 710 xe mô tô, tước 420 giấy phép lái xe các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục đã kiểm tra xử lý hơn 100 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử phạt gần 480 triệu đồng.
Trên các tuyến cao tốc có lúc lượng phương tiện đông phải di chuyển chậm nhưng không xảy ra ùn tắc.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay là ngày mùng 10 tháng 4, tức là mùng 10 tháng 3 âm lịch, là ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ dâng hương tưởng niệm các vua hùng và danh nhân danh tướng tại di tích đền thờ Hùng Vương trên núi Nghĩa Lĩnh diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Và để đảm bảo buổi lễ diễn ra thuận lợi, Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại đây.
Năm nay, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Phú Thọ nói riêng đã cơ bản được khống chế.
Vì vậy, du khách thập phương, đồng bào cả nước về đền Hùng tham gia các hoạt động giỗ tổ dự báo tăng cao.
Để đảm bảo an ninh trật tự, Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông khoa học, đồng bộ, văn minh, mẫu mực.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cái giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng thì công an tỉnh chúng tôi xây dựng cái phương án thế và sử dụng đồng bộ các cái lực lượng, biện pháp nghiệp vụ công tác công an.
Chúng tôi chủ động phòng ngừa, làm thất bại mọi âm mưu.
Phá hoại của các thế lực thù địch cũng như đấu tranh mạnh đối với các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy.
Từ xa, từ sớm và ngay tại địa bàn cơ sở.
Với mục tiêu 5 không, không để xảy ra ủn tắc giao thông, không để xảy ra tình trạng chặt chém khi mua hàng.
Không có ăn xin ăn mày, không có các hành vi phản cảm và không để mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Lực lượng công an nỗ lực tăng cường tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân và các hộ kinh doanh.
Chấp hành tốt các quy định của ban tổ chức giỗ tổ Hùng Vương.

không để xảy ra tình trạng có hiệu quả hoạt động của bọn tội phạm và tệ nạn xã hội
Khác nhiều so với những năm trước đây. Hôm nay thì rất là đông các anh công an, các anh đứng phân luồng từ ngoài. Nhờ có các anh mà giữ được đảm bảo về an ninh trật tự xã hội, người dân đến dự lễ hội có thể yên tâm và an toàn hơn. Với các phương án đảm bảo an ninh trật tự, chủ động nắm bắt tình hình, phối hợp với các lực lượng trong và ngoài ngành, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả hoạt động của bọn tội phạm và tệ nạn xã hội, không để xảy ra đột xuất, bất ngờ để phục vụ du khách hành.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 9 tháng 4, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can 6 nhóm để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng tại một quán ăn trên địa bàn.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 6 tháng 4, ông Trần Sường Phấn cùng với gia đình và một số người bạn.
Đến quán Tám Lúa để ăn tối. Do có bức xúc từ trước, bà Nguyễn Thị Út Liên là vợ của ông Phấn.
Đã có hành vi dùng tay đánh nhân viên của quán. Lúc này những người đi cùng ông Bà Phấn bắt đầu lao vào đánh đấm.
Nhóm nhân viên phục vụ của quán. Sau khi tiếp nhận được tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường.
Xác minh làm việc với các đối tượng liên quan. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi tụ tập đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự công cộng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Út Liên, Nguyễn Thị Vũ Linh.
Giàng Ngọc Tuệ, Nguyễn Thị Bảo Yến, Trương Văn Cường, Lê Quốc Bảo để tiếp tục điều tra và xử lý.